Trong 3 đến 5 năm tới, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình phối hợp cùng Công ty Cổ phần Tập đoàn Xây dựng và Phát triển nhà Vicoland.
Trao tặng 100 tủ sách thư viện cho các trường học vùng sâu cùng nhiều hoạt động ý nghĩa vì cộng đồng.
Đây là thông tin được công bố tại đêm tưởng niệm 100 năm ngày sinh nhà giáo cố chủ tịch danh dự Lê Mộng Đào.
Theo đó, trong vòng 3 cho tới 5 năm tới, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình phối hợp cùng Công ty Cổ phần Tập đoàn Xây dựng và Phát triển nhà Vicoland.
Trao tặng 100 tủ sách thư viện cho các trường học vùng sâu, vùng xa. Phối hợp cùng chùa Vạn Đức Thành phố Hồ Chí Minh.
Trao tặng 100 giếng nước sạch cho vùng sâu vùng xa, đồng thời triển khai cải tạo và nâng cấp 100 nhà vệ sinh cho các trường học các vùng nghèo khó.
Cũng tại đêm tưởng niệm 100 năm ngày sinh của ông, với thành tích trong công tác chăm lo cho giáo dục và công tác xã hội thiện nguyện của thành phố.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã trao tặng bằng khen cho Quỹ hỗ trợ giáo dục Lê Mộng Đào.
Cũng tại đây, Quỹ hỗ trợ giáo dục Lê Mộng Đào đã trao tặng trực tiếp 100 suất học bổng cho con em của cán bộ công nhân viên Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình.
đạt thành tích học tập xuất sắc cho năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Sau hơn 10 năm hoạt động, Quỹ hỗ trợ giáo dục Lê Mộng Đào đã trực tiếp trao tặng hàng ngàn suất học bổng.
Đồng hành chắp cánh ước mơ, tiếp sức cho hàng ngàn học sinh, sinh viên nghèo vượt khó trên 33 tỉnh thành trong cả nước.